Tức là quy chế thành lập Tòa án Hình sự Quốc tế ICC.
Vì cho rằng tòa án này đã không đáp ứng được những kỳ vọng của cộng đồng quốc tế.
Trong một thông cáo, Bộ Ngoại giao Nga cho biết việc Moscow rút khỏi quy chế Rome.
Được thực hiện theo chỉ thị của Tổng thống Vladimir Putin.
Năm 2000, Nga đã ký tham gia quy chế Rome thành lập ICC.
Tòa án thường trực xét xử tội phạm chiến tranh đầu tiên trên thế giới.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Nga cho rằng ICC không thực sự độc lập.
Đồng thời vận hành theo hướng một chiều và không hiệu quả.
Nga khẳng định chưa bao giờ phê chuẩn quy chế Rome.
Moscow cho biết nước này không hài lòng phán quyết của ICC.
Về cuộc chiến tranh ngắn ngày giữa Nga và Georgia hồi năm 2008.